Để giải quyết vấn đề này, thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh rất chú trọng tư vấn giới thiệu việc làm cho người lao động có nhu cầu tìm được việc làm.
Lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp, kể cả số lao động tại xã, phường được trực tiếp tư vấn trên website trung tâm.
Duy trì sàn giao dịch việc làm, ngày giao dịch việc làm định kỳ tại trung tâm, cổng thông tin điện tử kết nối với các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Đồng thời đào tạo tiếng Nhật, tiếng Hàn để đưa lao động tham gia xuất khẩu lao động.
Năm 2018, trung tâm đã tư vấn giới thiệu việc làm cho gần 24.000 lượt người, cung ứng 972 lượt doanh nghiệp.
Hàng năm thì được sự ủy quyền của Sở Lao động thì trung tâm cũng khảo sát tất cả trên các doanh nghiệp trên cơ sở đó thì để Ủy ban tỉnh là hoạch định cái kế hoạch, cái chiến lược.
Để ra có cái thị trường lao động việc làm trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời đó thì qua cái cơ sở đó thì là cũng là cái cầu nối.
Bên cạnh việc kết nối thị trường lao động, nhiều năm qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh An Giang đã liên kết với các trường dạy nghề trên địa bàn.
Tổ chức hướng nghiệp, kết hợp dạy nghề cho học sinh nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng lao động của các doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất và tăng cơ hội cho sinh viên có việc làm ngay khi ra trường.
Trường trung cấp nghề dân tộc nội trú An Giang có hơn 200 học sinh.
Theo học các ngành nghề như hàn, điện công nghiệp, quản trị mạng máy tính, bảo vệ thực vật, cơ điện.
Trong thời gian học tập tại đây, ngoài việc dạy lý thuyết tại trường, các em còn được tham gia các buổi giao dịch việc làm.
Và được tham gia thực hành ngay tại các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Từ đó các em đã định hướng được công việc cho tương lai.
Hiện tại là em đang bên học điện.
Học điện là mình có thể bên ngoài là mình có thể bán vật tư điện.
Hoặc là mình đi làm bên công trình xây dựng bên điện.
Bên giới thiệu trung tâm việc làm là có bên thường xuyên qua đây.
Để tư vấn cho các em học sinh ở đây.
Để biết nhiều thông tin rồi nắm bắt được tình hình thị trường.
Trong thời gian qua thì trường cũng đã có cái sự kết nối với cái.

thì nhà trường cũng được làm như thế này
trường cũng được được giới thiệu việc làm của tỉnh an giang
Kết nối giữa nhà trường với doanh nghiệp thì nhà trường cũng được.
Đã giới thiệu cho học sinh đến rất nhiều cái doanh nghiệp ở trên địa bàn.
Cho nên là các em sau khi tốt nghiệp ra trường nó khoảng là trên 80% là có việc làm đúng với cái nghề mà các em đang theo học.
Ngoài kết nối thị trường lao động, đẩy mạnh công tác dạy nghề tại các trường nghề.
Một nhiệm vụ cũng được Trung tâm Dịch vụ Việc làm An Giang chú trọng trong thời gian qua.
Đó là việc dạy nghề cho người lao động, nhất là lao động nông thôn.
Chị Nguyễn Thị Điều đã làm nghề đan lục bình được 3 năm với mức thu nhập khoảng 3 triệu đồng một tháng.
Đủ để chị trang trải phần nào cuộc sống gia đình.
Này thì đương thấy nó cũng được làm ăn, cũng có tiền tiền ra vô mình để xoay sở trong nhà vậy đó.
Người ta làm cũng nhiều lắm, một tổ làm tới 30 người vậy đó, tổ vậy đó.
Thu nhập thì một tháng thì làm có khi cũng được 3 triệu, 3 triệu mấy gì đó.
Xã Lương Phi hiện có hơn 30.
Hộ gia đình tham gia nghề đan lục bình.
Nguồn thu nhập này tuy không lớn nhưng nó đã góp phần xoa đói giảm nghèo, nâng cao cuộc sống của người dân.
trong thời gian qua theo quyết định của thủ tướng chính phủ một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Trên địa bàn xã Lương Phi triển khai đến các ban ấp để mà nắm cái tình hình của lao động địa phương để triển khai thực hiện.
Trong thời gian qua mở rất là nhiều lớp, nói chung thì cũng theo cái nhu cầu nguyện vọng của người dân để mà mình vận động.
Ví dụ như nghề đan lục bình, rồi nghề phun xịt, rồi nghề may thì nó cũng đạt được một số hiệu quả như hiện nay là cái lớp đương lục bình hiện nay đã ra.
Hiện nay các chị cũng đã có nguồn thu nhập ổn định để cải thiện cuộc sống của chị.
Nó tập trung ở ấp An Lương là nhiều, hiện nay có khoảng là 30 hộ để tham gia cái nghề này.
Nói chung là giải quyết cũng được một số lớn về cái nguồn lao động tại địa phương của mình.
nó là cũng trên năm mươi số lượng lao động để mà tham gia
Cái số lượng lao động để mà tham gia.
Bắt nhịp xu hướng việc làm hàng năm, Trung tâm Dịch vụ Việc làm phối hợp cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Và trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên các xã, huyện bổ sung những ngành nghề mới.
Phù hợp thực tế cho người dân theo học.
Trong đó đặc biệt chú trọng những nghề sát với nguyện vọng của bà con ngay tại địa phương.
Với thời gian đào tạo ngắn lại có được một công việc phù hợp, thu nhập ổn định.
Nên người dân địa phương rất hào hứng tham gia các khóa dạy nghề.
Ủy ban tỉnh rất là.
Khuyến khích và đầu tư dạy nghề, chính sách hỗ trợ các loại dân tộc.
Đặc biệt là dân tộc vùng sâu vùng xa ở hai huyện Tịnh Biên và Tri Tôn.
Một là vấn đề là ưu tiên là theo cái đề án 1956 của chính phủ.
Thứ hai, trên địa bàn tỉnh thì có cái chế độ chính sách là dạy nghề.
Một là cho cái kết nối đào tạo nghề cho doanh nghiệp.
Thứ hai là cái chương trình dạy nghề là cho cái đối tượng người dân tộc.
Ở hai huyện miền núi.
Đến thời điểm này thì người dân lao động của hai huyện nêu trên.
Thì cũng có việc làm ổn định trong tỉnh cũng như là ngoài tỉnh.
Kể cả xuất khẩu lao động.
Có thể nói thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh An Giang.
Đã có những đóng góp không nhỏ trong công tác giải quyết việc làm cho người lao động.
Tới đây, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh An Giang cho biết.
Sẽ tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động của sàn giao dịch việc làm.
Cải tiến sàn giao dịch việc làm trực tuyến.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong tổ chức và hoạt động.
Tăng cường việc kết nối chia sẻ thông tin giữa trung tâm với người lao động.
Người sử dụng lao động, tăng cường sự gắn kết và phối hợp giữa trung tâm.
Với các cơ quan quản lý nhà nước và các trung tâm dịch vụ việc làm ngoài tỉnh.
Ngoài ra, trung tâm cũng chú trọng công tác thông tin tuyên truyền.
Về các chính sách bảo hiểm thất nghiệp để người lao động nắm rõ.
Từ đó có những giải pháp hỗ trợ cho người lao động trong chi trả bảo hiểm thất nghiệp.
Cũng như hỗ trợ việc làm, tư vấn học nghề cho lao động thất nghiệp.
Phần tiếp theo của chương trình, kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Một số thông tin chính sách liên quan đến người lao động.
Theo quy định tại khoản 2 điều 56 Luật Việc làm.
Thì thời gian hỗ trợ học nghề theo thời gian học nghề thực tế nhưng không quá 6 tháng.
Theo quy định tại khoản 1 điều 3 quyết định số 77 ngày 24 tháng 12 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ quy định mức hỗ trợ học nghề đối với người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thì mức hỗ trợ học nghề cho người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tối đa 1 triệu đồng một người một tháng.
Mức hỗ trợ cụ thể được tính theo tháng, tùy theo từng nghề.
Mức thu học phí và thời gian học nghề thực tế.
Theo quy định của cơ sở dạy nghề.
Trường hợp người lao động tham gia khóa học nghề có những ngày lẻ không đủ tháng.
Theo quy định của cơ sở dạy nghề thì số ngày lẻ đó được tính tròn là một tháng.
Để xác định mức hỗ trợ học nghề.
Theo quy định tại khoản 2 điều 3 quyết định số 77 ngày 24 tháng 12 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ quy định mức hỗ trợ học nghề đối với người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thì đối với người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp, tham gia khóa học nghề.
Có mức chi phí học nghề cao hơn mức hỗ trợ học nghề theo quy định tại khoản 1 điều 3 quyết định này.
Thì phần vượt quá mức hỗ trợ học nghề do người lao động tự chi trả.
Theo quy định tại điều 9 thông tư số 28 ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn thực hiện điều 52.
Của Luật Việc làm và một số điều của Nghị định số 28 ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật việc làm về bảo hiểm thất nghiệp.
Thì các trường hợp người lao động có thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp được bảo lưu bao gồm.
Bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp khi người lao động không đến nhận quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Được thực hiện theo quy định tại khoản 3, điều 18 Nghị định số 28 ngày 12 tháng 3 năm 2015 của Chính phủ. 2.
Bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp khi người lao động không đến nhận tiền trợ cấp thất nghiệp.
Được thực hiện theo quy định tại khoản 6 điều 18 Nghị định số 28 ngày 12 tháng 3 năm 2015 của Chính phủ.
Bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp khi người lao động có những tháng lẻ chưa giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Được thực hiện theo quy định tại khoản 7 điều 18 Nghị định số 28 ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp trong các trường hợp người lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp.
bị chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp được thực hiện theo quy định tài khoản năm điều hai mươi một nghị định số hai mươi tám ngày mười hai tháng ba năm hai nghìn mười năm của chính phủ

khoản ba điều năm mươi ba luật việc làm năm hai nghìn mười ba
2013 quy định.
Về chấm dứt trợ cấp thất nghiệp như sau. Người đang hưởng trợ cấp thất nghiệp bị chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp trong các trường hợp sau đây.
Hết thời hạn hưởng trợ cấp thất nghiệp, tìm được việc làm, thực hiện nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an, hưởng lương hưu hàng tháng.
Sau hai lần từ chối nhận việc làm do Trung tâm Dịch vụ Việc làm nơi đang hưởng trợ cấp thất nghiệp giới thiệu mà không có lý do chính đáng.
Không thực hiện thông báo tìm kiếm việc làm hàng tháng theo quy định tại Điều 52 của luật này trong 3 tháng liên tục.
Ra nước ngoài để định cư, đi lao động ở nước ngoài theo hợp đồng, đi học tập có thời hạn từ đủ 12 tháng trở lên.
Bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi vi phạm pháp luật bảo hiểm thất nghiệp.
Chấp hành quyết định áp dụng biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng, cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Bị tòa án tuyên bố mất tích, bị tạm giam.
Chấp hành hình phạt tù.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 149 KHUBNG về việc tổ chức hội thi thợ giỏi thành phố năm 2015.
Hội thi được triển khai từ cấp cơ sở đến thành phố nhằm tạo cơ hội để công nhân trong các doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm, nâng cao chuyên môn nghiệp vụ, tay nghề.
hội thi được triển khai từ cấp cơ sở đến thành phố nhằm tạo cơ hội để công nhân trong các doanh nghiệp trên địa bàn hà nội giao lưu trao đổi học tập kinh nghiệm nâng cao chuyên môn nghiệp pháp luật